Tại Hà Nội đã diễn ra đại hội thành lập Hiệp hội Xúc tiến và Phát triển Điện ảnh Việt Nam.
Việc thành lập hiệp hội phù hợp với chiến lược và quy hoạch phát triển điện ảnh.
Với chiến lược phát triển của các ngành công nghiệp văn hóa Việt Nam.
Đáp ứng được nguyện vọng của các nhà làm phim Việt Nam muốn có một tổ chức hỗ trợ và bảo vệ quyền lợi chính đáng.
Đồng thời phù hợp với xu hướng phát triển của điện ảnh thế giới.
Hiệp hội là tổ chức xã hội nghề nghiệp, hoạt động dưới sự quản lý nhà nước của Bộ Nội vụ.
Và sự quản lý của các bộ ngành có liên quan đến lĩnh vực hoạt động của hiệp hội.
Hiệp hội có tư cách pháp nhân, có con dấu, được mở tài khoản theo quy định của pháp luật.
Có trụ sở đặt tại Hà Nội.
Hiệp hội tập hợp các tổ chức doanh nghiệp và cá nhân làm công tác sản xuất phim.
Các nhà đầu tư, xúc tiến phát triển điện ảnh Việt Nam.
Các tổ chức cá nhân có xu hướng hỗ trợ cho các hoạt động đầu tư sản xuất, liên doanh.
Với các nhà làm phim trong nước và quốc tế, phát triển nội lực điện ảnh Việt.
Mở rộng thị trường, quảng bá thương hiệu điện ảnh Việt Nam.
Đào tạo nguồn nhân lực điện ảnh chất lượng cao, mở rộng hợp tác quốc tế điện ảnh.
Quảng bá du lịch Việt Nam thông qua phim ảnh.
Tại đại hội, Hiệp hội đã thông qua nghị quyết bầu ra ban chấp hành và các lãnh đạo chủ chốt.